Thưa quý vị, trong chương trình An ninh toàn cảnh vào ngày hôm qua, chúng tôi đã đề cập đến quan niệm.
Khi xảy ra tai nạn giao thông, xe lớn phải đến xe bé khi tai nạn xảy ra bất kể nguyên nhân là do ai.
Tuy nhiên, đây là cách xử lý theo hướng duy tình và theo lệ đang tồn tại trong suy nghĩ của một số người dân.
Và cần phải được loại bỏ để cơ chế vận hành của pháp luật được thực thi một cách công bằng và khách quan.
Bởi thực tế thì pháp luật đã có những quy định rất cụ thể trong các trường hợp xảy ra tai nạn giao thông.
Trên nguyên tắc sai đến đâu xử lý đến đó, dù đó là xe to hay là xe nhỏ.
Trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị.
Để quý vị tìm hiểu rõ hơn về các quy định của pháp luật trong vấn đề này.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh xe máy đi ngược chiều trên đường cao tốc hay đường dành riêng cho ô tô như thế này.
Và cũng đã có không ít tai nạn thương tâm xảy ra.
Tuy nhiên, việc tài xế xe lớn bồi thường cho phương tiện xe nhỏ hơn.
Là theo tâm lý.
Thỏa thuận giữa các bên.
Còn theo quy định pháp luật, không phân biệt xe lớn, xe nhỏ.
Mà phải xác định lỗi bên nào hoặc lỗi hỗn hợp.
Pháp luật Việt Nam thì chưa bao giờ có quy định là xe lớn đền xe nhỏ.
Hay là người sống phải bồi thường cho người chết.
Mà pháp luật chỉ quy định là người nào mà có lỗi gây thiệt hại.
Đến cho tính mạng, sức khỏe, tài sản của người khác thì phải bồi thường.
Thì thông thường là những người mà xe lớn là những người có điều kiện hơn.
Thì thường người ta sẽ hỗ trợ những người khó khăn hơn.
Trong cái quan hệ dân sự như vậy. Dẫn đến câu chuyện là nhiều người cứ tưởng.
Rằng là cứ xe lớn phải bồi thường xe nhỏ.
Thứ hai nữa là xuất phát từ một số trường hợp là những người xe nhỏ.
Những người khó khăn thì ăn vạ, ăn vạ bắt đền.
Dẫn đến câu chuyện là những người người ta có điều kiện, người ta quý thời gian.
Và người ta nghĩ rằng là thôi không hơi đâu mà cãi nhau và người ta bồi thường cho.
Việc tạm giữ phương tiện tại hiện trường tai nạn giao thông.
Sẽ được thực hiện theo quy định tại Điều 10, Thông tư 63/2020 TT BCA.
Tuy nhiên, với tâm lý e ngại.
Bị giam xe, giữ bằng lái, mất nhiều thời gian làm việc với cơ quan điều tra.
Giải quyết các thủ tục pháp lý.
Cùng với đó là những yêu sách của người nhà nạn nhân.
Nên nhiều lái xe lớn đã thỏa thuận đền bù để nhận được đơn bãi nại. Ở mức độ thứ nhất là khi tai nạn giao thông xảy ra mà hậu quả chưa được xác định là nghiêm trọng, ví dụ như là chưa chết người.
Hoặc là thương tích của nạn nhân chưa đến 61% hoặc là thiệt hại chưa đến 100 triệu đồng, thì với cái hậu quả như vậy thì một bên vi phạm hoặc là cả hai bên đều vi phạm thì chỉ là vi phạm hành chính.
Và sẽ bị phạt hành chính theo quy định tại Nghị định 100.
Và trong quá trình xác minh cái sự việc đó thì cơ quan chức năng có thể tạm giữ phương tiện.
Và nếu như hai bên tự thỏa thuận bồi thường được với nhau.
Thì thỏa thuận đến lúc nào thì cơ quan chức năng sẽ trả phương tiện lúc đó.
Còn trường hợp thứ hai nữa là trường hợp vụ tai nạn xảy ra mà gây hậu quả nghiêm trọng.
Nạn nhân tử vong hoặc là thương tích 61% trở lên hoặc là thiệt hại tài sản từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì lúc đó cái phương tiện gây tai nạn đó sẽ bị tạm giữ, xác định là vật chứng của vụ án.
Làm cơ sở xác định cái hành vi vi phạm, dấu vết để lại.
Và trong trường hợp đó thì dù hai bên có thỏa thuận với nhau bồi thường thiệt hại chăng nữa.
Thì cũng không phải là căn cứ để trả phương tiện, mà cơ quan chức năng chỉ trả phương tiện.
Khi mà đã thực hiện đầy đủ các thủ tục khám xét, kiểm tra, xác định dấu vết.
Rồi đi giám định để xác định cái trách nhiệm yếu tố lỗi.
Cũng theo luật sư Đặng Văn Cường.
Khi xảy ra tai nạn giao thông, không phải lái xe đi đúng phần đường, làn đường đã là đúng hoàn toàn.
Nhìn lại vụ việc xe Innova đi lùi trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Tòa án Nhân dân thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên xác định cả hai lái xe đều có lỗi.
Và đã tuyên phạt bị cáo Lê Ngọc Hoàng, lái xe container, 4 năm 6 tháng tù.
Và phạt bị cáo Ngô Văn Sơn, tài xế xe Innova, 9 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Nguyên tắc khi tham gia giao thông đường bộ là ngoài cái việc đi đúng phần đường.
Đúng làn đường, đúng tốc độ, chú ý quan sát và phải bật đèn tín hiệu khi chuyển hướng.
Thì cái người điều khiển phương tiện ấy thì luôn luôn là phải làm chủ tốc độ và giữ khoảng cách với xe ở phía trước.
Và nếu như gặp chướng ngại vật ở trên đường cao tốc hoặc là trên đường bộ.
Thì người điều khiển phương tiện phải giảm tốc độ đến mức tối đa.
Và có thể dừng lại để tránh là đâm vào cái chướng ngại vật đó.
Chính vì vậy, đối với những cái vụ đi ngược chiều.
Hoặc là xe phía trước đi lùi thì rõ ràng người đó là vi phạm.
Nhưng nếu mà trường hợp mà cái người điều khiển xe đúng phần đường, đúng làn đường, đúng tốc độ rồi.
Nhưng mà lại thiếu chú ý quan sát, không giữ khoảng cách.
Và khi gặp chướng ngại vật như vậy, họ không thực hiện quy tắc giao thông là giảm tốc độ.
Không đánh lái, không giảm tốc độ mà dẫn đến hậu quả cái vụ tai nạn xảy ra.
Thì cái người đi xe trên đường cao tốc trong trường hợp này là có lỗi.
Và cũng có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Giống như cái vụ.
Trên cao tốc Thái Nguyên.
Vâng, rõ ràng tai nạn giao thông là hậu quả không mong muốn xảy ra.
Tuy nhiên thì khi xảy ra thì phải giải quyết, xử lý.
Nên cần quy định trách nhiệm cụ thể.
Và một điểm rất tích cực cũng được luật hóa chi tiết trong dự thảo.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đó là giải quyết tai nạn giao thông.
Sẽ căn cứ vào lỗi vi phạm của cá nhân, tổ chức liên quan.
Bỏ hoàn toàn tư duy xe to phải đền xe bé.
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe những phân tích của luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Thưa luật sư, một điểm mới trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đang được lấy ý kiến của các bộ ngành.
Đó là sẽ loại bỏ được tư duy xe lớn đền xe bé.
Vậy thì luật sư có thể phân tích cụ thể hơn được không ạ?
Luật đảm bảo an toàn giao thông này thì sẽ đưa ra những nguyên tắc.
Những cái biện pháp, những cái giải pháp phòng ngừa.
Để hạn chế những vụ tai nạn thông có thể xảy ra.
Và tôi nghĩ rằng là khi cái luật này được ban hành.
Được Quốc hội thông qua.
Thì những cái nguyên tắc cơ bản sẽ trở thành những cái chuẩn mực.
Trong ứng xử giao thông khi mà chúng ta tham gia giao thông.
Trong đó có nguyên tắc là hành vi có lỗi gây thiệt hại thì bồi thường.
Người dân sẽ nhận thức tốt hơn về cái tư duy cũ là.
Cứ xe lớn phải bồi thường xe bé, xe to phải bồi thường xe nhỏ.
Và người sống phải bồi thường cho người chết.
Sẽ bỏ tư duy đó.
Vậy thì theo dự thảo luật này, nguyên tắc đền bù thiệt hại sẽ được căn cứ như thế nào ạ?
Nguyên tắc là gì?
Là cái hành vi mà có lỗi.
Gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Và bồi thường ở đây là bồi thường đầy đủ, kịp thời.
Để khắc phục hậu quả cho nạn nhân.
Và bồi thường ở đây cũng phải tính đến cái khả năng chi trả.
Khả năng thanh toán của cái người gây ra cái sự việc.
Ngoài ra thì là các cái nguyên tắc về.
Chủ phương tiện rồi là người quản lý phương tiện.
Người điều khiển phương tiện là phải bồi thường.
Chủ thể bồi thường.
Rồi nguyên tắc về cái việc là người chưa thành niên gây ra thiệt hại.
Thì bồi thường như thế nào?
Rồi nguyên tắc là người gây thiệt hại.
Mà tử vong thì bồi thường như thế nào?
Tất cả những nguyên tắc, những cái tình huống đó.
Ở trong bộ luật dân sự.
Cũng như là trong luật giao thông đường bộ.
Thì sẽ đưa ra cái luật đảm bảo an toàn giao thông.
Để làm sao mà xây dựng những nguyên tắc chuẩn mực.
Để xác định những cái yếu tố để xác định cái trách nhiệm.
Cũng như yếu tố xác định cái yếu tố lỗi.
Cũng như là cái căn cứ để làm cơ sở yêu cầu bồi thường thiệt hại theo quy định pháp luật.
Xin được cảm ơn luật sư.
Với những phân tích vừa rồi.
Việc xử phạt vi phạm đảm bảo công bằng.
Ai có lỗi người đó phải chịu trách nhiệm.
Khắc phục và chịu hình phạt.
Nếu chỉ căn cứ vào tính nhân văn.
Thì pháp luật không được thực thi minh bạch.
Và ý thức của người tham gia giao thông không được nâng cao.
Chắc chắn những vụ tai nạn tương tự sẽ xảy ra ngày càng nhiều.
Những điểm mới trong luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ là thời điểm thích hợp để loại tư duy xe lớn đến xe bé.
Khi tai nạn giao thông xảy ra.
Không thể để một tư duy lạc hậu như.
Xe lớn đền xe bé tồn tại mãi.
Rồi tạo nên những tiền lệ xấu cho xã hội.